Thưa quý vị, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Nền nhiệt đêm tại khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ chỉ từ 16 cho đến 17 độ, khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ từ 18 cho đến 20 độ, trời vẫn rét về đêm và sáng.
Sang đến ngày mai, không khí lạnh được dự báo sẽ tăng cường thêm, gió đông bắc khô lấn lướt gió đông ẩm, vì thế miền Bắc mưa giảm, trời khô ráo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Bắc vẫn duy trì ở ngưỡng thấp là từ 23 cho đến 25 độ.
Không khí lạnh liên tục bổ sung khiến cho vùng mưa mở rộng hơn xuống phía Nam.
Trong đêm nay và ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Khánh Hòa đều có mưa trên diện rộng.
Trong đó vùng mưa vừa mưa to sẽ tập trung ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Phú Yên.
Với tổng lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 70 cho đến 150 mm, có nơi lên trên 200 mm.
Mưa lớn sẽ khiến lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên có khả năng lên lại.
Đỉnh lũ trên các sông ở mức từ báo động 1 đến mức báo động 2, có sông trên mức báo động 2.
Kèm theo đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An cho đến Phú Yên.
Người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Không chỉ có miền Trung mà miền Nam cũng có xu hướng tăng mưa trở lại.
Trong đêm nay ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rải rác.
Đến trưa và chiều mai có mưa nhiều nơi.
Ở khu vực Nam Bộ sẽ có điểm xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Điều đáng lưu ý hơn cả đó là sự xuất hiện của một cơn bão có tên quốc tế là Goni.
Đang hoạt động trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Cường độ của nó vào lúc 13 giờ chiều nay là cấp 17, tức là mức siêu bão.
Và đây cũng là cơn bão mạnh nhất từ đầu năm tới giờ trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương. Dự báo bão sẽ di.
Chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Đến gần sáng ngày 2 tháng 11, bão Goni sẽ đi vào Biển Đông, đồng thời trở thành cơn bão số 10 trên Biển Đông.
Dự báo đến 13 h ngày hai tháng mười một, vị trí tâm bão sẽ cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Trước diễn biến phức tạp của bão, bà con ngư dân cần lưu ý.
Tuyệt đối không đi vào những vùng được cảnh báo nguy hiểm.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.